Sáng nay tại Bình Dương, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương đã tham dự lễ công bố nghị quyết về việc thành lập phường An Điền, phường An Tây thuộc thị xã Bến Cát và thành lập thành phố Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Dự buổi lễ có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương nêu rõ, sau hơn 27 năm tái lập, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Dương đã phát huy truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo, nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn thách thức.
Để xây dựng Bình Dương vươn lên trở thành một trong những tỉnh công nghiệp hàng đầu của cả nước và là cửa ngõ giao thương của trung tâm kinh tế văn hóa của cả nước.
Việc thành lập thành phố Bến Cát, thành phố thứ 5 của tỉnh Bình Dương là sự kiện quan trọng, đánh dấu một bước phát triển mới của tỉnh trên con đường hội nhập và đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa, thúc đẩy kinh tế phát triển, nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân.
Tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã trao huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Bến Cát.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương tổ chức hội thảo khoa học toàn quốc với chủ đề Văn học nghệ thuật với đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương cùng hơn 200 đại biểu lãnh đạo các ban bộ ngành, hội văn học nghệ thuật các tỉnh thành phố và các nhà khoa học thuộc lĩnh vực lý luận phê bình văn học nghệ thuật.
Hội thảo lần này là dịp để cùng nhìn nhận, đánh giá về sự lãnh đạo, định hướng, khích lệ của Đảng, Nhà nước đối với văn học nghệ thuật nước nhà, nhất là mảng đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Xác định rõ hơn vị trí, vai trò, đóng góp của văn học nghệ thuật đối với việc nắm bắt, phản ánh, lan tỏa các giá trị văn hóa, lịch sử của dân tộc được hun đúc, ngời sáng trong các cuộc chiến tranh cách mạng của nhân dân ta, quân đội ta, các lực lượng vũ trang ta.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, mong rằng các văn nghệ sĩ sinh ra trong hòa bình không ngừng nỗ lực nâng cao bản lĩnh, hòa mình trọn vẹn vào thực tiễn đời sống của lực lượng vũ trang và của nhân dân, tìm tòi, đổi mới nội dung và phương thức biểu hiện.
Các văn nghệ sĩ hôm nay phải cống hiến hết mình để vun đắp các giá trị cao đẹp.
Chúng ta nêu cao dũng khí bảo vệ chân lý, bảo vệ cái đúng, cái hay, cái đẹp, kiên quyết đấu tranh, phê phán những biểu hiện lệch lạc, sai trái, gây phương hại cho sự phát triển lành mạnh của đời sống văn học, nghệ thuật nước nhà.
Chiều ngày 25 tháng 4, Bộ Ngoại giao tổ chức buổi họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định Việt Nam cam kết bảo đảm các quyền con người cả về chính trị, kinh tế, văn hóa và xã hội.
Liên quan tới phản ứng của Việt Nam trước nội dung báo cáo nhân quyền của Hoa Kỳ vừa mới công bố, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng khẳng định.
Báo cáo nhân quyền thường niên của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ ngày 22 tháng 4 năm 2024, mặc dù đã phản ánh các thành tựu và bước tiến của Việt Nam trong việc bảo vệ quyền con người.
Nhưng rất tiếc vẫn tiếp tục đưa ra một số nhận định không khách quan dựa trên những thông tin.
Không chính xác về tình hình thực tế ở Việt Nam.
Và một lần nữa, chúng tôi khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là bảo vệ và thúc đẩy quyền con người.
Trong đó coi con người là trung tâm, là động lực của quá trình đổi mới và công cuộc phát triển đất nước.
Và Việt Nam đã, đang và sẽ trao đổi thẳng thắn, cởi mở và trên tinh thần xây dựng với Hoa Kỳ về những vấn đề còn khác biệt để tăng cường sự hiểu biết.
Và qua đó đóng góp tích cực hơn nữa.
Về lệnh cấm đánh bắt cá ở Biển Đông do Trung Quốc đưa ra.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa.
Và quyền chủ quyền, quyền tài phán đối với vùng biển của Việt Nam.
Lệnh cấm đánh bắt cá của Trung Quốc không chỉ vi phạm chủ quyền của Việt Nam ở quần đảo Hoàng Sa.
Mà còn vi phạm quyền chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam đối với vùng.
Đặc quyền kinh tế được xác định theo Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Và Việt Nam yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa.
Và chủ quyền, quyền chủ quyền và quyền tài phán đối với các vùng biển của Việt Nam.
Không làm phức tạp thêm tình hình và đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, trật tự ở khu vực Biển Đông.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta trong thời gian tới.
ngày hôm nay hội đồng nhân dân tỉnh vĩnh phúc khóa mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Tổ chức kỳ họp thứ 14 để bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Lê Duy Thành.
Bãi nhiệm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, ông Lê Duy Thành và ông Phạm Hoàng Anh.
Do có những vi phạm pháp luật bị bắt tạm giam.
Tháng 3 năm 2024, cả ba lãnh đạo chủ chốt nêu trên của tỉnh Vĩnh Phúc bị bắt giữ trong vụ án liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn với cáo buộc nhận hối lộ.